Sau một tuần mở phiên tòa xét xử và nghị án vào chiều ngày hôm qua.
Tòa nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 17 bị cáo.
Trong vụ thất thoát tài sản xảy ra tại Tổng công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam.
Viết tắt là VIM.
Trong đó, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, nguyên Tổng Giám đốc phim Trần Ngọc Hà.
Bị tuyên phạt 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí. Cùng tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí với bị cáo Trần Ngọc Hà, 15 bị cáo bị tòa tuyên phạt mức án.
Từ 24 tháng tù treo đến 16 năm tù.
Trong đó, Trần Quang Tiến, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đại Nam.
Sáu năm tù, Lâm Chí Quang nguyên tổng giám đốc Vim 8 năm tù, Vũ Tử Công nguyên kế toán trưởng Vim 6 năm tù.
Đào Quốc Việt, nguyên giám đốc công ty cổ phần vận tải và thương mại Vim mười ba năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Văn Khôi, nguyên trưởng ban kiểm soát, thành viên hội đồng thành viên VIM.
Bị phạt 30 tháng tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ Việt Á, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa phê chuẩn lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Đoàn Văn Hùng, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Ngoài ông Hùng còn hai cán bộ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long cũng bị khởi tố bắt giam.
Trước đó, Thanh tra tỉnh Vĩnh Long kết luận trong năm 2021, Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long thực hiện 11 gói mua hóa chất.
Vật tư, môi trường phát hiện SARS-CoV-2 được chia thành 35 gói thầu, gồm 32 gói thầu chỉ định.
Một gói thầu trào hàng cạnh tranh qua mạng và hai gói thầu chỉ định rút gọn.
Tổng giá trị hợp đồng là gần 74 tỷ đồng, đã nghiệm thu thanh toán hơn 68 tỷ đồng.
Trong 11 gói mua sắm, công ty Việt Á tham gia 6 gói thầu với 5 hợp đồng cung cấp hóa chất.
Vật tư môi trường phát hiện SARS-CoV-2 với tổng giá trị hơn 24,1 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 24 tỷ đồng.
Đối với 6 gói thầu của công ty Việt Á, công an đã có công văn yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long.
Cung cấp hồ sơ tài liệu phục vụ công tác điều tra.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trọng Hòa.
Nguyên hiệu trưởng trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk và Trần Văn Khương, kế toán trưởng trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Trước đó, giảng viên của trường đã làm đơn tố giác ông Hòa và ông Khương vì cho rằng có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Để chiếm đoạt tài sản nhà nước.
Tiếp nhận tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc xác minh điều tra.
Bước đầu xác định năm 2019, 2020, ông Hòa và ông Khương đã thực hiện chi hơn 600 triệu đồng.
Từ nguồn tiền cá nhân của ông Khương ứng trước, không đúng quy chế chi tiêu nội bộ của trường.
Sau đó để có nguồn bù lại.
Tháng 10 năm 2020, ông Khương đã lập khống 16 bộ hồ sơ thanh toán kinh phí với tổng số tiền hơn 1,4 tỷ đồng.
Trong đó có 4 hồ sơ thanh toán tiền cho cán bộ đi công tác, 2 hồ sơ thanh toán tiền tiếp khách.
Mười hồ sơ thanh toán tiền sửa chữa.
Tất cả số hồ sơ lập khống này đều được ông Hòa ký duyệt.
Việc làm trên đã gây thiệt hại tài sản của nhà nước với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đến ngày 23 tháng 12 năm 2020, ông Hòa và ông Khương đã nộp lại mỗi người 927 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Tiếp tục là thông tin về các vụ án mạng mà đau lòng là hung thủ và nạn nhân đều có mối quan hệ là cha con.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cho biết.
Đang điều tra vụ án mạng khiến một người tử vong xảy ra tại xã Thanh Định, huyện Định Hóa.
Vào chiều ngày 23 tháng 5, Công an huyện Định Hóa nhận được tin báo từ người dân.
Về việc một người đàn ông ở xã Thanh Định bị sát hại.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tử vong với nhiều vết thương ở phần đầu.
Lực lượng công an đã khẩn trương xác minh truy xét, bắt giữ nghi phạm là Nguyễn Văn Long, là con đẻ của nạn nhân.
Và thu giữ hung khí gây án. Được biết, Nguyễn Văn Long thần kinh không bình thường.
Trong khi đó tại Đắk Lắk, ra tay giết con rồi tự tử bất thành.
Bùi Văn Sô, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã phải nhận bản án thích đáng.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa tuyên phạt Sô 14 năm tù.
Theo cáo trạng, quá trình chung sống giữa Bùi Văn Sô và vợ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 22 tháng 2 năm 2020, thấy vợ la mắng con gái, cho rằng vợ không thương con.
Và sẵn mâu thuẫn nên Sô nảy sinh ý định giết con.

Đối tượng xuống bếp lấy một con dao rồi cắt vào vùng cổ của con gái.
Sau đó tự cắt vào cổ mình nhưng được người thân phát hiện can ngăn.
Rất may con gái Sô được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Trong thời gian qua, trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Liên tiếp xảy ra các vụ thanh thiếu niên sử dụng hung khí và súng để đánh nhau.
Gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Nguyên nhân xảy ra các vụ việc nói trên phần lớn là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Để ngăn chặn các vụ việc tương tự xảy ra, ngoài sự vào cuộc của cơ quan chức năng thì rất cần được sự quan tâm, giáo dục của mỗi gia đình. Đây là nhóm đối tượng gồm 22 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 22 vừa bị công an thành phố.

Đoạn thuộc phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa để giải quyết mâu thuẫn. Trong quá trình hỗn chiến, các đối tượng đã ném bom xăng gây cháy.
Và sử dụng dao và súng để rượt đuổi, khiến đối tượng Đinh Văn Đức bị thương nặng phải cấp cứu tại bệnh viện.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều chai thủy tinh các đối tượng dùng làm bom xăng.
Mươi vỏ đạn và một con dao phóng lợn dài khoảng 2 mét.
Vụ việc khiến nhiều người đi đường một phen hoảng loạn.
Các đối tượng đã rủ dê các đối tượng khác sử dụng hung khí, súng tham gia hỗn chiến.
Trước khu vực ngã tư Tân Phong thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa để đánh nhau, gây hoang mang dư luận.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 vỏ đạn, một viên đạn cao su, ba dao tự chế và một tuyếp sắt.
Theo thống kê, từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn thành phố Biên Hòa đã xảy ra khoảng 5 vụ.
Với hàng chục đối tượng sử dụng hung khí nguy hiểm để hỗn chiến, gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Trong đó có tới 4 vụ các đối tượng đều sử dụng súng trong quá trình hỗn chiến.
Để phòng ngừa tội phạm do thanh thiếu niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng trong công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Tìm kiếm việc làm ổn định cho thanh thiếu niên thì rất cần được sự quan tâm, giáo dục của mỗi gia đình và nhà trường.
Liên tỉnh quy mô lớn đã tồn tại nhiều năm trên địa bàn tỉnh An Giang và tỉnh Đồng Nai.
Sáng nay, Công an tỉnh An Giang đã ra.
Quyết định khởi tố 18 đối tượng, trong đó bắt tạm giam 16 đối tượng và 2 đối tượng cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi đánh bạc.
Bước đầu xác định đường dây cờ bạc này có 4 nhóm tổ chức hoạt động.
Đây là các đường dây bán số lô số đề có quy mô lớn, nhiều đối tượng tham gia, phạm vi hoạt động trải rộng ở nhiều tỉnh thành với thời gian dài.
Ngày 11 tháng 5, lực lượng chức năng khám xét khẩn cấp 18 địa điểm trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Cùng một địa điểm tại tỉnh Đồng Nai, thu giữ hơn 2,6 tỷ đồng, 38 điện thoại di động, hai xe ô tô.
Cùng nhiều máy in, máy tính, tài liệu khác có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Công an tỉnh An Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục là thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết.
Mưa lớn diễn ra trong nhiều ngày qua tại khắp các tỉnh khu vực miền Bắc đã làm 3 người thiệt mạng.
Trong đó có hai người ở Tuyên Quang tử vong do sạt lở đất và một người ở Hòa Bình.
Tử vong do lũ cuốn.
Đến cuối ngày 24 tháng 5, các tỉnh vùng núi phía Bắc ghi nhận gần 260 nhà hư hỏng.
Trong đó Tuyên Quang hơn 100 nhà, Yên Bái gần 50 nhà, Hà Giang hơn 40 nhà.
Gần 9.500 hectare lúa hoa màu bị ngập úng.
Trong đó Hà Nội ngập nhiều nhất với hơn 4.000 hectare.
Tuyên Quang, Phú Thọ mỗi nơi trên 1.500 ha, Thái Nguyên gần 1.300 ha.
Ngoài ra, gần 65 hectare thủy sản, 900 con gia súc gia cầm bị cuốn trôi, chết.
Mưa lớn khiến hàng.
Loạt quốc lộ và nhiều tuyến đường giao thông nông thôn ở Điện Biên, Tuyên Quang, Lai Châu, Lào Cai.
Bị sạt lở với tổng khối lượng đất đá gần 25 m ba.
Sơ bộ thiệt hại tại tỉnh Tuyên Quang là khoảng 16 tỷ đồng.
Trong khi đó, vào chiều qua, một cửa hàng nông sản hợp tác xã nông nghiệp Minh Bảo.
Tại phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã xảy ra một vụ cháy.
Tuy vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi nhiều tài sản của cửa hàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Đã huy động gần 40 cán bộ chiến sĩ và 4 xe chữa cháy chuyên nghiệp nhanh chóng xuống hiện trường.
Sau khoảng 25 phút, lực lượng chức năng đã khống chế và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Không để lửa cháy lan sang các khu vực khác.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sự cố chập điện.
Sau đó ngọn lửa đã lan lên trần làm bằng lá nên nhanh chóng cháy bùng phát ra toàn bộ cửa hàng.
Ba tội danh bắt giữ người trái pháp luật, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và giết người.
Nguyễn Văn Vương sinh năm 1990, trú tại xã Vĩnh Phước A, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Nạn nhân trong vụ án này là Trần Thị Em, sinh năm 1955, lại chính là mẹ vợ của bị can.
Tại cơ quan công an, Vương khai nhận do mâu thuẫn và ghen tuông với vợ.
Là chị Phạm Thị Kiều nên Vương đánh chị Kiều gây thương tích.
Tức giận, chị Kiều dẫn hai con bỏ trốn, đồng thời gửi đơn đến Tòa án Nhân dân huyện Gò Quao xin ly hôn.
Sau khi tìm kiếm nhiều nơi nhưng không gặp được vợ.
Nên Vương nghĩ ra cách sẽ khống chế mẹ vợ để chỉ ra nơi ở của vợ mình.
Vương đặt mua trên mạng xã hội một khẩu súng ngắn và 16 viên đạn.
Đến khoảng chiều tối ngày chín tháng 4 năm 2022, lợi dụng lúc bà em ở nhà một mình.
Vương vào nhà dùng súng bắt giữ bà em rồi lấy băng keo trói lại nhốt.
Buộc bà em phải điện thoại gọi chị Kiều về nhà, nếu không sẽ giết chết.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 10 tháng 4, nhận được tin báo, công an tỉnh Kiên Giang.
Đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát cơ động phối hợp cùng với công an huyện Gò Quao đến nhà giải cứu nạn nhân.
Lúc này Vương liền nổ ba phát súng, dọa sẽ giết bà em rồi trốn lên trần nhà.
Đến trưa cùng ngày, lợi dụng sơ hở nên bà em trốn thoát được ra ngoài.
Được người nhà thuyết phục nên Vương ném súng ra ngoài và bị công an khống chế bắt giữ ngay sau đó.
đến khoảng một giờ sáng ngày mười tháng bốn nhận được tin báo công an tỉnh kiên giang

Đồng thời đã chuyển nhượng 3.485 m hai tương đương với 41 lô cho 19 người dân.
Sau đó chuyển nhượng các thửa đất trên cho người khác, chiếm đoạt số tiền gần 27,5 tỷ đồng.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2019, công ty Đất Việt đã bàn giao số tiền hơn 90 tỷ đồng cho công ty Tường Hy Quân.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận tố giác của 179 cá nhân.
Và hai doanh nghiệp có liên quan đến dự án khu nhà ở Chánh Phú Hòa.
Tổng số tiền công ty Đất Việt đã thu của 179 cá nhân và hai doanh nghiệp là khoảng 140 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Cùng với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố triệt phá một đường dây cho vay lãi nặng qua app hệ thống online.
Có quy mô xuyên quốc gia và liên quan đến gần 300 đối tượng, trong đó có các đối tượng là người nước ngoài.
đêm hai mươi bốn tháng năm công ty đất việt đã thu của một trăm bảy mươi chín cá nhân và hai doanh nghiệp là khoảng một trăm bốn mươi tỷ đồng
Năm, đồng loạt các mũi của ban chuyên án đã triệt phá 7 cơ sở của tổ chức cho vay nặng lãi dưới hình thức tín dụng đen.
Ở ba tỉnh thành phố gồm Hà Nội, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên, bóc gỡ đường dây bắt gần 300 đối tượng.
Và thu giữ toàn bộ tăng vật có liên quan về trụ sở cơ quan điều tra.
Đặc biệt có đối tượng là người nước ngoài, giữ vai trò giám đốc điều hành của một công ty liên quan đến hệ thống cho vay tín dụng qua app.
Em vào công ty nào?
Thế là công việc hàng ngày của em là gì?
Em chỉ gọi điện.
Gọi điện cho ai?
Gọi điện cho khách.
Với nội dung em gọi điện thì em nói thường thường nói chuyện với khách như thế nào?
Thì em chỉ tư vấn mời khách vay thôi ạ.
Công ty mình thường thường vay thì cần những giấy tờ gì em?
Cái đấy thì chỉ cần chứng minh thư thôi ạ.
Còn lãi thì là do bên trên app nó có hết rồi ạ.
Đấy là app gì em?
Vay nhanh và rồi.
Trung bình hàng tháng thì em tư vấn cho được bao nhiêu khách vay?
Chắc là chưa đến 100.
Chưa được 100 khách.
Ứng dụng đây là ứng dụng công ty là ứng dụng gì em?
Em có thể nói rõ hơn không?
Ứng dụng vay tiền anh ạ.
Vay tiền nhưng mà tên ứng dụng là gì?
Tên web của mình ấy.
Viên ạ. Giáo viên à? Thế hàng ngày công việc chính thức của em là gì?
Đấy thì em cũng chỉ gọi cho khách hỏi xem khách có nhu cầu cần đến khoản vay thì tư vấn nữa.
Thế là mình vào làm được lâu chưa?
Vào làm được mấy tháng ạ.
Thế là lương hàng tháng của em là được bao tiền?
Triệu.
Được nhiều khách hay không khách thì vẫn là cả 5 triệu ạ? Dạ.
Nếu mà không đủ thì bị trừ.
Mình làm có bao nhiêu nhân viên hay là mình làm tại công ty hay là mình làm ở nhà?
Mình làm tại công ty luôn ạ.
Thế công ty mình là trụ sở ở đâu em? Ở 144.

Theo hình thức này, người vay chỉ cần chụp ảnh chứng minh thư hoặc căn cước công dân.
Và thế chấp bằng danh bạ điện thoại là có thể vay số tiền từ 2 đến 30 triệu đồng.
Mà không cần gặp mặt hay ký kết bất cứ một giấy tờ vay nợ nào.
Người vay sẽ phải thanh toán trong vòng từ.
3 đến 5 ngày số tiền gốc ban đầu, tiền lãi sẽ được các đối tượng cắt ngay khi giải ngân.
Nếu con nợ không thanh toán được tiền gốc như cam kết, số tiền sẽ được nhân lên.
Lãi mẹ đẻ lãi con lên tới 1.570% đến 2.190% một năm.
Khi người vay không thanh toán được, các đối tượng sẽ cho bộ phận đòi nợ được phân cấp khác nhau.
Nhắn tin, gọi điện nhắc nhở, đe dọa, khủng bố tinh thần từ con nợ đến người thân của họ.
Thậm chí chúng còn cắt ghép hình ảnh của con nợ rồi tung lên mạng xã hội.
Nhằm bôi nhọ uy tín, hạ danh dự, làm nhục để thúc ép con nợ hoặc người nhà phải trả tiền.
Đây là vụ việc phức tạp liên quan đến nhiều đối tượng tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Thậm chí liên kết với nước ngoài.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Đức đã bắt tạm giam Dương Công Tuấn Anh.
Tuổi, trú tại xã Quảng Thành, huyện Châu Đức.
Và Lê Văn Thế, 18 tuổi, trú tại xã Suối Nghệ, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 16 h 30 phút ngày mười tháng 5, Tuấn Anh điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 51 S 2.
Chở Thế đi tìm đối tượng để cướp giật tài sản.
Khi đi tới thôn Tân Bình, xã Bầu Trinh, huyện Châu Đức, các đối tượng phát hiện một người phụ nữ điều khiển xe mô tô đi một mình.
Trên ba ga trước có để một túi sách màu đen nên ra tay.
Giật chiếc túi khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Còn cả hai đối tượng nhanh chóng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tài sản bên trong chiếc túi khoảng gần 2 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Châu Đức đã trích xuất camera an ninh.
Xác định danh tính và mời các đối tượng trên đến trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tuấn Anh và Thế đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ ba vụ cướp khác cũng do các đối tượng này thực hiện cùng ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa tạm giữ đối tượng Huỳnh Kiến Vinh.
Sinh năm 1978 để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 25 tháng 5, Huỳnh Kiến Vinh lang thang xung quanh khu vực bệnh viện đa khoa.
Tỉnh Sóc Trăng và khu đô thị 5A để tìm tài sản trộm cắp.
Khi đến trước cửa hàng Bách Hóa Xanh ngay cổng khu đô thị 5A, đối tượng phát hiện có xe mô tô gắn chìa khóa trên xe.
Đậu trong cửa hàng nên đã ngang nhiên đi vào trộm cắp chiếc xe mô tô.
Khi vừa dẫn xe ra khỏi cửa thì nhân viên cửa hàng phát hiện, bắt giữ đối tượng và báo cho cơ quan công an.
Vào tối ngày hôm qua 24 tháng 5, trên tuyến đường ven biển Võ Nguyên Giáp của thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa ô tô và xe máy khiến một đôi nam nữ bị thương tích.
Xe ô tô biển kiểm soát 92A 16975.
Do một nam tài xế điều khiển lưu thông trên đường Võ Nguyên Giáp.
Khi đến ngã ba giao với đường Lâm Hoành bất ngờ va chạm với xe máy do anh Nguyễn Công Thành Đạt.
Trú tại huyện Hòa Vang điều khiển, chở theo bạn gái lưu thông cùng chiều.
Cú tông bất ngờ đã khiến anh Đạt và xe máy bị kẹt dưới gầm xe.
Bạn gái anh Đạt bị hất ra xa.
Nhận được thông tin, công an quận Sơn Trà đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và đưa người bị nạn đi cấp cứu kịp thời.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.